Thưa quý vị, ngày hôm nay Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính chủ trì phiên họp chính phủ chuyên đề xây dựng pháp luật tháng 8 năm 2023.
Để thảo luận các dự án luật gồm Luật Thủ đô sửa đổi, Luật Trật tự an toàn giao thông đường bộ, Luật Đường bộ, Luật Công nghiệp Quốc phòng an ninh và Động viên công nghiệp.
Tại phiên họp, Chính phủ đã nghe cơ quan chủ trì trình bày tóm tắt các dự thảo luật, báo cáo giải trình, tiếp thu ý kiến xây dựng các dự án luật.
Tổng hợp ý kiến của các bộ ngành, xem xét về quy trình thủ tục chuẩn bị, các yêu cầu nguyên tắc xây dựng luật, tính đồng bộ thống nhất với các quy định pháp luật có liên quan.
Tham khảo kinh nghiệm quốc tế, đồng thời phân tích sâu sắc các vấn đề căn cơ và còn có nhiều ý kiến khác nhau tại các dự án luật.
Cùng với cho ý kiến đối với từng dự án luật, giao nhiệm vụ cho các bộ ngành trong việc tiếp thu, hoàn thiện dự thảo, hồ sơ để trình các dự án luật theo quy định.
Kết luận phiên họp, Thủ tướng Phạm Minh Chính ghi nhận đánh giá cao các bộ, Công an, Quốc phòng, Tư pháp, Giao thông vận tải đã tích cực chuẩn bị trình các dự án.
Đề nghị xây dựng luật, nghiêm túc tiếp thu, giải trình cặn kẽ có cơ sở. Bộ Tư pháp và Văn phòng Chính phủ đã tích cực thẩm định, thẩm tra để kịp tiến độ trình Chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu các bộ ngành thông qua việc rà soát, tổng kết, việc trình các dự án, đề nghị xây dựng luật.
Phải làm rõ những quy định kế thừa, giữ như hiện hành, làm rõ những quy định cần sửa đổi bổ sung ban hành mới.
Đối với nội dung báo cáo về cắt giảm nguồn lực, đơn giản hóa thủ tục hành chính, cần làm rõ nội dung cắt giảm, cần có lý do và đánh giá cụ thể.
Người đứng đầu Chính phủ giao các bộ trưởng chỉ đạo tiếp thu nghiêm túc đầy đủ ý kiến thành viên Chính phủ, ý kiến của các chuyên gia, nhà khoa học và các đối tượng chịu tác động.
Hoàn thiện các dự án luật, đề nghị xây dựng luật, dự thảo nghị quyết theo quy định, giao các phó thủ tướng phụ trách lĩnh vực tiếp tục quan tâm, trực tiếp chỉ đạo để hoàn thiện các dự án, đề nghị xây dựng luật theo phân công.

Báo cáo tại phiên họp, Chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế Vũ Hồng Thanh cho biết, thực tiễn tổng kết thi hành luật kinh doanh bất động sản năm 2014 cho thấy.
Các sàn giao dịch bất động sản hiện nay không đảm bảo minh bạch, không đảm bảo tính an toàn pháp lý của giao dịch.
Việc bắt buộc giao dịch bất động sản qua sàn là không phù hợp với hệ thống pháp luật hiện hành.
Cản trở quyền tự do kinh doanh, tiềm ẩn nguy cơ lợi dụng quy định của pháp luật để độc quyền, làm lũng đoạn thị trường.
Tiếp thu ý kiến của đại biểu Quốc hội, dự thảo luật đã được chỉnh sửa theo hướng bỏ quy định bắt buộc các giao dịch bất động sản.
Thông qua sàn giao dịch bất động sản tại chương 7 dự thảo luật nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho chủ đầu tư và khách hàng được tự do lựa chọn phương thức giao dịch.
Đồng tình với điều chỉnh này, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho rằng.
Việc hiện nay chúng ta đang tăng cường thực hiện thanh toán không dùng tiền mặt trong giao dịch bất động sản.
Thì việc giao dịch qua sàn hay không qua sàn thì vẫn đảm bảo tính minh bạch. Thị trường bất động sản cần vận hành tự do theo nguyên tắc thị trường. Trong một tập đoàn kinh doanh bất động sản thì người ta có hẳn có những cái công ty.
Chứ không phải giao dịch nào cũng lên trên sàn giữa kết nối được giữa người mua và người bán đâu. Chứ không phải là cứ có sàn là tốt. Thế cho nên cái chỗ này là chúng ta phải thông suốt về nhận thức cái chỗ này. Các cái tập đoàn kinh doanh bất động sản bây giờ tự người ta phân phối nhiều chứ. Nó tổ chức ra các công ty phân phối, các hệ thống phân phối rồi. Thông tin thị trường nó đầy đủ, thanh toán là không dùng tiền mặt. Thế tự nhiên nó minh bạch thế nó có dữ liệu thôi. Nó nằm trong cái chức năng quản lý. Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đề nghị cần rà soát thêm nội dung về hệ thống thông tin nhà ở và thị trường bất động sản.
Trong dự thảo luật.
Để quy định sao cho đầy đủ, đáp ứng yêu cầu phải có hệ thống thông tin thị trường.
Trước đó cho ý kiến vào dự thảo luật, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị.
Nghiên cứu bổ sung vào chương 3 quy định về trách nhiệm của chủ đầu tư trong việc để dự án kéo dài.
Bàn giao nhà ở và công trình xây dựng không đảm bảo thời gian, chất lượng như thỏa thuận.
Tại điều 59 dự thảo luật về nghĩa vụ của giao dịch bất động sản, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị bổ sung quy định theo hướng.
Các sàn giao dịch bất động sản phải kết nối với hệ thống cơ sở dữ liệu, hệ thống thông tin về nhà ở và thị trường bất động sản.
Phải cập nhật giao dịch thành công lên hệ thống thông tin dữ liệu để tạo điều kiện cho người dân dễ dàng tiếp cận thông tin về sản phẩm.
Và minh bạch trong hoạt động kinh doanh.
Dự thảo luật kinh doanh bất động sản sửa đổi sẽ tiếp tục được đưa ra thảo luận tại hội nghị đại biểu Quốc hội chuyên trách sắp tới.
Lấy ý kiến các đoàn đại biểu Quốc hội, các cơ quan tổ chức để hoàn thiện hồ sơ dự án luật trình Quốc hội xem xét thông qua tại kỳ họp thứ 6.
Còn trong sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội bắt đầu đợt 2 của phiên họp thứ 25 cho ý kiến vào một số vấn đề lớn về việc giải trình tiếp thu.
Chỉnh lý dự thảo luật viễn thông sửa đổi.
Qua thảo luận, đa số ý kiến trong Ủy ban Thường vụ Quốc hội đồng tình với việc mở rộng phạm vi điều chỉnh.
Đối với ba nội dung mới là dịch vụ OTT viễn thông, trung tâm dữ liệu và điện toán đám mây trong dự thảo luật viễn thông sửa đổi là cần thiết.
Bởi trong bối cảnh chuyển đổi số diễn ra mạnh mẽ với xu hướng hội tụ giữa viễn thông và công nghệ thông tin.
Đã xuất hiện một số dịch vụ cung cấp thêm các tính năng tương tự như dịch vụ viễn thông truyền thống.
Và các dịch vụ này cần được điều chỉnh với phương thức phù hợp, vừa đáp ứng yêu cầu quản lý.
Vừa tạo điều kiện thuận lợi, khuyến khích đổi mới sáng tạo phát triển.
Có ý kiến lưu ý do đây là ba dịch vụ mới nên không phải ai cũng có thể hiểu hết nên cần bổ sung các khái niệm ngay trong dự thảo luật.
Bên cạnh đó, cần quản lý và chỉ quản lý ở mức đăng ký và thông báo.
Đồng thời, phương thức quản lý phải phù hợp đối với các dịch vụ mới.
Do đó, cần tham khảo kinh nghiệm nước ngoài về nội dung này và tính toán kỹ lưỡng, thận trọng để áp dụng phù hợp với thực tế.
Kết luận nội dung thảo luận, Phó Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Đức Hải đề nghị.
Ủy ban Khoa học, Công nghệ và Môi trường chủ trì phối hợp với cơ quan soạn thảo chuẩn bị hồ sơ, báo cáo dự thảo luật.
Xin ý kiến hội nghị đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách và gửi các đoàn đại biểu Quốc hội, cơ quan tổ chức hữu quan.
Trước khi chỉnh Quốc hội xem xét thông qua tại kỳ họp thứ 6 tới.
Trong phiên làm việc buổi chiều, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về việc giải trình, tiếp thu chỉnh lý dự án luật kinh doanh bất động sản sửa đổi.
Thưa quý vị, được coi là một trong những kịch bản.
Đầu tiên cho dòng kịch phản gián về lực lượng công an nhân dân.
Sau hơn nửa thế kỷ, đến nay, bản danh sách điệp viên vẫn được xem là một tác phẩm kinh điển về lực lượng công an nhân dân.
Được nhiều đoàn đơn vị nghệ thuật chọn dàn dựng và tiếp tục mang về nhiều giải thưởng tại các liên hoan hội diễn.
Và trong tối ngày hôm qua, lần đầu tiên, vở kịch Bản danh sách điệp viên đã được công diễn tại nhà hát Hồ Gươm.
Nơi thánh đường nghệ thuật hiện đại mới được đưa vào hoạt động.
Đây cũng là hoạt động kỷ niệm 78 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam.
Năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc do Nhà hát kịch Công an Nhân dân, Cục Công tác Đảng, Công tác Chính trị tổ chức.
Vở kịch Bản danh sách điệp viên được dàn dựng dựa trên câu chuyện có thật về chiến công của những chiến sĩ điệp báo Công an Hà Nội từ hơn nửa thế kỷ trước.
Vở diễn ca ngợi sự hy sinh thầm lặng của các chiến sĩ điệp báo Hà Nội cùng với lòng quyết tâm bảo vệ thủ đô của toàn thể người dân.
Trong cuộc kháng chiến chống Pháp để bảo vệ nền độc lập của nước nhà.
Những hy sinh lớn lao của lực lượng công an nhân dân làm nên bài ca bất tử về sức mạnh, ý chí và lan tỏa tinh thần yêu nước của người Việt Nam.
Trải nghiệm về lần đầu tiên được diễn và thăng hoa trên sân khấu được đầu tư hiện đại, nghệ sĩ Trịnh Huyền, người đã hóa thân vào nhân vật Huệ.
Một nữ chiến sĩ công an thực sự tự hào và xúc động về lần hóa thân vào nhân vật lần này.
Thực sự là mình rất xúc động bởi vì là cảm giác như nó nghe được cả từ hơi thở của mình.
Tất cả mọi diễn viên nó im phăng phắc, bởi vì là mọi người cũng hiểu rằng chỉ cần hơi thở, đôi khi là thở to cái thì đã mic đã bắt được vào rồi.
Thành ra là mọi thứ sân khấu bên cánh gà nó im phăng phắc, khán giả cũng thế.
Mình cảm giác như một mình hơi thở, tiếng nói rồi là những cảm xúc của mình nó được tràn lập một cái khán phòng.
Tràn ngập cái khán phòng này, thực sự là cái niềm mà nó xúc động và hạnh phúc vô cùng.
Trong cuộc đấu trí căng thẳng với lực lượng tình báo cáo già của phòng nhì Pháp.
Tình báo sừng sỏ CIA của Mỹ, lực lượng điệp báo còn non trẻ của Việt Minh đã chiến thắng.
Nhưng sau chiến công ấy có không ít những mất mát đau thương.
Để bảo vệ đại úy Henry Thọ, chiến sĩ điệp báo thâm nhập hàng ngũ kẻ địch lấy được bản danh sách.
Thì một số cán bộ chiến sĩ đã anh dũng hy sinh.
Để đảm bảo vỏ bọc và hoàn thành nhiệm vụ được giao phó, Henry Thọ đau đớn bất lực chứng kiến Huệ.
Người con gái làng Hoa Ngọc Hà và cũng là người yêu của mình bị sát hại.
Buổi ra mắt vở diễn bản danh sách điệp viên lần đầu tiên tại nhà hát Hồ Gươm đã để lại nhiều ấn tượng trong lòng công chúng.

Trong bản dựng lần này, bản danh sách điệp viên được xử lý mới hơn bằng các thủ pháp của sân khấu đương đại.
Tại sân khấu hiện đại đẳng cấp quốc tế, cùng với việc tham gia diễn xuất của nhiều gương mặt mới.
Vở diễn hướng tới đáp ứng nhu cầu thưởng thức nghệ thuật ngày càng cao của đông.
Đảo khán giả. Thưa quý vị, nhấn mạnh năm 2023 là năm bản lề quan trọng để thực hiện thắng lợi mục tiêu chính quy tinh nhuệ.
Hiện đại hóa lực lượng công an nhân dân theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an yêu cầu công an các đơn vị địa phương tiếp tục triển khai quyết liệt.
Chủ trương xây dựng công an xã thị trấn đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Bởi lực lượng công an xã thị trấn là pháo đài đầu tiên của lực lượng công an nhân dân.
Trong bảo đảm an ninh trật tự tại cơ sở.
Với tinh thần đó, thời gian qua, công an các đơn vị địa phương đã có nhiều nỗ lực cố gắng trong tham mưu với lãnh đạo Bộ Công an.
Chỉ đạo, hướng dẫn, huy động nguồn lực để đảm bảo thực hiện mục tiêu về xây dựng trụ sở làm việc, nhà ở doanh trại cho lực lượng công an xã thị trấn.
Trong đó, Công an tỉnh Hải Dương là một trong những đơn vị đi đầu nỗ lực trong việc xây dựng trụ sở mới và trang cấp thiết bị hiện đại cho công an cấp xã.
Tiểu mục Nghị quyết ngày hôm nay xin được gửi tới quý vị và các bạn những nội dung này với phần trình bày của biên tập viên Thu Hương.
Thưa quý vị, xác định công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn phải được thực hiện vững chắc từ gốc.

Ưu tiên tập trung lãnh đạo chỉ đạo thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp.
Trong đó, vận động, tranh thủ sự ủng hộ của cấp ủy chính quyền địa phương.
Trong việc xây dựng, cải tạo trụ sở làm việc mới cho lực lượng công an xã thị trấn.
Qua đó đã tạo được nguồn lực đáng kể để đầu tư xây dựng nhiều trụ sở mới khang trang.
Hướng đến mục tiêu tiếp tục đẩy mạnh xây dựng lực lượng này đáp ứng yêu cầu.
Nhiệm vụ trong tình hình mới theo tinh thần nghị quyết số 12 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Đối với cấp ủy chính quyền địa phương.
Luôn xác định công tác bảo đảm trật tự an ninh tại địa phương nó là một nhiệm vụ chính trị quan trọng.
Chúng tôi cũng đã trăn trở và đã bàn bạc thống nhất trong cấp ủy, trong chính quyền.
Bằng mọi cách là phải quyết tâm tạo dựng cái điều kiện để đầu tư xây dựng cái trụ sở cho lực lượng công an phường để công tác.
Từ sự quyết tâm đó, tháng 1 năm 2023.
Công an phường Thái Thịnh, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương được khánh thành trên khuôn viên khu đất hơn 1.700 m2.
Công trình được thiết kế theo mẫu quy định của Bộ Công an, gồm nhà làm việc 2 tầng với 10 phòng.
Góp phần đưa điều kiện cơ sở vật chất của công an phường Thái Thịnh tương xứng với yêu cầu nhiệm vụ.
Hiện tại khi sang trụ sở mới thì chúng tôi đã có phòng tiếp dân riêng.
Có phòng ngủ, phòng trực cho cán bộ chiến sĩ.
Có phòng họp riêng, có phòng quản lý vật chứng.
Lưu giữ, bảo quản vật chứng trong các hồ sơ vụ việc.
Ngoài ra thì còn có thêm phòng của ban vệ dân phố để các đồng chí bảo vệ dân phố có thể trực làm việc cùng với cán bộ công an phường.
Qua đó thì đã thúc đẩy động viên tinh thần của anh em công an phường.
Để anh em nỗ lực cố gắng hoàn thành các nhiệm vụ mà cấp trên giao phó.
Còn đối với thiếu tá Lục Thị Như Trang là người viết đơn xung phong về địa bàn cơ sở khi con mới 20 tháng tuổi.
Hơn 3 năm trải qua nhiều khó khăn vất vả.
Gắn bó với công tác đảm bảo an ninh trật tự tại xã Minh Hòa.
Thiếu tá Trang và đồng đội càng vui mừng phấn khởi khi sắp có trụ sở làm việc khang trang. Đối với anh em công an xã thì đây là một niềm phấn khởi rất là lớn. Chúng tôi cũng thường xuyên cùng với lại cấp ủy chính quyền địa phương phối hợp với đơn vị thi công thì cũng thường xuyên giám sát theo dõi cái tiến độ của công trình.
Công an thị xã để cho các đồng chí lãnh đạo cấp trên nắm được để thuận tiện cho công tác đôn đốc chỉ đạo công trình được thực hiện đúng theo tiến độ. Khối lượng công việc lớn, môi trường thực hiện nhiệm vụ luôn tiềm ẩn phức tạp, nguy hiểm.
Việc đầu tư xây dựng trụ sở, ưu tiên tối đa nguồn lực trang thiết bị.
Phương tiện kỹ thuật cho lực lượng công an xã là việc làm vô cùng cần thiết.
Góp phần để công an xã phường thị trấn trở thành tấm khiên vững chắc về an ninh trật tự tại cơ sở.
Tôi là người công dân của địa phương là thấy cái trụ sở mới là.
Trước hết là công dân chúng tôi hưởng lợi và nhất là công việc của công chí công an.
Phải nói là làm việc nó được thoải mái về tinh thần.
Gọi là về vì có vật chất là nhà cửa sang trang đẹp đẽ, thoáng mát.
Các đồng chí cũng sẽ làm việc đỡ vất vả.
Thưa quý vị, đến nay gần 70 trụ sở công an xã, phường, thị trấn đã hoàn thành.
Và đưa vào sử dụng trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Đây là thành quả thể hiện sự quan tâm giúp đỡ của cấp ủy chính quyền địa phương.
Và công an tỉnh đối với lực lượng công an xã.
Từng bước hoàn thiện hóa mục tiêu trong năm.
Năm 2023, trên địa bàn Hải Dương sẽ phủ sóng toàn bộ trụ sở công an cấp xã.
Đồng thời coi đây là một tiêu chí quan trọng để đánh giá mức độ hoàn thành.
Nhiệm vụ chính trị của cấp ủy, chính quyền và người đứng đầu.
Nhằm đảm bảo các điều kiện về cơ sở vật chất, phát huy hiệu quả công tác.
Của lực lượng công an cấp xã, Công an tỉnh Hải Dương đã tham mưu cho Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Xây dựng triển khai đề án đầu tư xây dựng trụ sở làm việc công an cấp xã.
trên địa bàn tỉnh hải dương giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Ngay từ khi có chủ trương từ cấp tỉnh, cấp ủy chính quyền huyện Bình Giang.
Đã phối hợp với các sở ngành nhanh chóng giả soát quy hoạch, bố trí quỹ đất.
Cũng như ngân sách để triển khai xây dựng trụ sở công an xã trên địa bàn huyện. Việc mà đưa lực lượng công an về xã là một nhiệm vụ hết sức quan trọng, và trong thực tiễn thì đã chứng minh khi mà có lực lượng công an về cơ sở thì những vấn đề về nắm bắt tình hình, giải quyết những vụ việc phức tạp ngay từ cơ sở thì đảm bảo có hiệu quả hơn. Hiện nay thì chúng tôi cũng đã có 4 xã thì cơ bản xong rồi.
Thế còn lại 12 xã nữa thì dưới sự lãnh đạo của cấp ủy thì hội đồng nhân dân cũng đã có.
Ban hành cái nghị quyết sẽ trích ngân sách huyện đầu tư cho xây dựng trụ sở làm việc.
Cấp xã với hai mô hình. Mô hình nhiều người từ 10 đến 15 chiến sĩ là hỗ trợ 2 tỷ đồng.
Còn mô hình từ 5 đến 7 chiến sĩ thì hỗ trợ 1,5 tỷ đồng.
Không chỉ Bình Giang, bằng sự ủng hộ của cả hệ thống chính trị và nhân dân.
Đến nay, 100% các đơn vị công an cấp xã tại tỉnh Hải Dương.
Đã xác định được vị trí đất phục vụ xây dựng trụ sở công an cấp xã.
Đảm bảo diện tích tối thiểu 1.000 m hai một trụ sở.
Tuy nhiên, trong quá trình triển khai thực hiện, một số địa phương còn tồn tại không ít khó khăn, vướng mắc.
Vì vậy, trong thời gian tới, tỉnh Hải Dương cùng với các cơ quan chuyên môn.
Tích cực phối hợp với công an tỉnh kịp thời tháo gỡ.
Để lực lượng công an các xã, thị trấn sớm có trụ sở mới.

Để hoàn thành cái việc đảm bảo xây dựng trụ sở làm việc cho công an các cấp trên địa bàn các tỉnh. Bên cạnh sự quyết liệt triển khai xây dựng trụ sở, điều kiện vật chất cho công an cấp xã.
Toàn lực lượng công an tỉnh Hải Dương cũng xác định tinh thần chỉ đạo.
Lấy cán bộ chiến sĩ làm trung tâm chủ thể.
Tính đến thời điểm hiện tại, tỉnh Hải Dương đã bố trí trên 1.400 cán bộ.
Tại 235 xã phường thị trấn, chiếm 40,1% tổng biên chế của công an tỉnh.
Việc nâng cao chất lượng công tác nghiệp vụ cho công an cấp xã.
Tiếp tục góp phần xây dựng bộ máy Bộ Công an 4 cấp, bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Trước hết là bám sát với cấp ủy và chính quyền địa phương.
Tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Một là có cái nghị quyết về việc triển khai xây dựng lực lượng công an xã.
Cái thứ hai nữa là có cái kế hoạch về việc lãnh đạo chỉ đạo lực lượng công an.
Đảm bảo cái an ninh trật tự trên địa bàn.
Cơ sở vật chất cũng còn hạn chế.
Trên tinh thần theo chỉ đạo của đồng chí giám đốc là người trước súng sau.
Xây dựng con người có cái sự đồng hành của hệ thống chính trị.
Cơ sở vật chất để từng bước đáp ứng theo cái yêu cầu và nhiệm vụ đặt ra.
Bằng các biện pháp đồng bộ, xây dựng lực lượng công an xã thực sự chính quy, tình nhuệ, hiện đại.
Trong 6 tháng đầu năm, công an cấp xã đã phối hợp kéo giảm hàng chục vụ việc khiếu nại phức tạp.
Và tình hình tội phạm trên địa bàn tỉnh.
Ngoài ra, tiếp nhận xử lý hàng trăm tố giác tin báo về tội phạm từ nhân dân.
Góp phần xử lý kịp thời các vụ việc, đảm bảo tốt tình hình an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội ngay từ cơ sở.
Thưa quý vị, năm 2023 đánh dấu 50 năm thiết lập quan hệ Việt Nam Canada.
Nhiều hoạt động đã được tổ chức ở cả hai nước.
Tại thủ đô Hà Nội, lễ kỷ niệm 50 năm quan hệ ngoại giao Việt Nam Canada.
Diễn ra vào ngày hôm nay 24 tháng 8.
Thế kỷ trước, Việt Nam và Canada đã chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao.
Kể từ đó thì quan hệ đối tác của hai quốc gia đã không ngừng phát triển.
Hiện tại, Việt Nam là đối tác thương mại lớn nhất của Canada.
Trong Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
Với số vốn đầu tư từ Canada ngày càng tăng.
Mục tiêu tăng kim ngạch thương mại hai chiều lên 10 tỷ đô la Mỹ.
Sẽ sớm trở thành hiện thực trong thời gian tới.
Cùng với các hoạt động kinh tế thương mại.
Là trao đổi sôi động về văn hóa, du lịch, giao lưu nhân dân.
Trong khuôn khổ lễ kỷ niệm 50 năm.
Quan hệ ngoại giao Việt Nam Canada.
Đại sứ Canada tại Việt Nam Sean Steyer chia sẻ rằng.
Canada dự kiến sẽ mở đại sứ quán mới ở Việt Nam vào năm tới.
Việc mở đại sứ quán mới cũng cho thấy hy vọng của Canada.
Về tương lai quan hệ song phương sẽ phát triển hơn nữa.
Đặc biệt sau khi nước này đã công bố chiến lược Ấn Độ Dương Thái Bình Dương.
Trong chiến lược đó, Việt Nam được xác định có vai trò quan trọng.
Góp phần vào việc giúp ASEAN và Canada sớm đạt được mức đối tác chiến lược.
Đại sứ Sean Steyer cũng đánh giá cao sự an toàn và an ninh tại Việt Nam.
Tôi cảm thấy ở đây sự an toàn, an ninh tốt.
Con người Việt Nam thân thiện và ấm áp.
Chúng tôi cảm thấy tự do, thoải mái khám phá vẻ đẹp của Hà Nội.
Một thành phố hết sức an toàn.
Đại sứ Canada Sean Steyer khẳng định.
Cả Việt Nam và Canada đều coi trọng sự tham gia mang tính xây dựng.
Tại nhiều diễn đàn quốc tế mà hai bên là thành viên.
Hai nước có cùng quan điểm về một khu vực Ấn Độ Dương Thái Bình Dương.
Tự do, thịnh vượng và hòa bình.
Tôi thấy sự tích cực và đáng chú ý.
Đối với quá trình hội nhập kinh tế nhanh chóng của Việt Nam.
Việt Nam cũng thể hiện là đối tác đáng tin cậy.
Qua các cuộc đối thoại và hợp tác liên quan những vấn đề toàn cầu.
Đại sứ Sonstyle cũng cho biết.
Canada cam kết sẽ tiếp tục hỗ trợ Việt Nam.
Trong nỗ lực chuyển đổi năng lượng sạch.
Ứng phó biến đổi khí hậu và phát triển kinh tế bền vững.
Canada đã công nhận triển vọng của Việt Nam.
Trong việc trở thành một đối tác quan trọng.
Để theo đuổi những lợi ích chung.
Và khẳng định lại cam kết thắt chặt hơn nữa.
Mối quan hệ với Việt Nam.